Việc xây dựng mô hình các câu lạc bộ nghệ thuật truyền thống tại các phường xã trong địa bàn thành phố Hà Nội.
Đã góp phần tạo ra sân chơi bổ ích, nơi giao lưu văn hóa nghệ thuật và là đất diễn cho các nghệ sĩ không chuyên.
Để góp phần gìn giữ các bộ môn nghệ thuật truyền thống đang có nguy cơ mai một thất truyền.
Câu lạc bộ nghệ thuật truyền thống phường Khương Đình thành lập cuối năm hai nghìn mười.
Duy trì sinh hoạt đều đặn vào các ngày thứ ba và thứ sáu hàng tuần.
Các thành viên hầu hết đều ở độ tuổi từ 60 trở lên, cùng chung niềm đam mê và tình yêu với văn hóa truyền thống của dân tộc.
Đây là lực lượng nòng cốt của phường Khương Đình trong mỗi dịp sinh hoạt chính trị, văn hóa.
Cũng giống như nhiều câu lạc bộ nghệ thuật truyền thống khác.
Họ đang nỗ lực cùng các cấp chính quyền trong việc lưu giữ lại nét đẹp văn hóa truyền thống của quê hương.